Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ phát động cuộc vận động nhân dân không xả rác ra đường, xuống kênh rạch.
Vì thành phố văn minh, sạch đẹp và an toàn.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng ngày, công ty vệ sinh môi trường đô thị tp Hcm phải thu gom vận chuyển khoảng 200 tấn bùn lẫn rác.
Trong hệ thống cống thoát nước.
Đặc biệt, hệ thống cống ở khu vực công cộng đông người như chợ, bệnh viện, trường học.
Thì lượng rác sinh hoạt chiếm đến 70%.
Việc rác nhiều dưới cống có nguyên nhân do ý thức của người dân bỏ rác không đúng nơi quy định.
Khi mưa, rác theo dòng nước trôi vào miệng cống đã làm tắc nghẽn dòng chảy.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân gây ngập nước, gây ô nhiễm môi trường, phát sinh dịch bệnh.
Để xử lý vấn nạn rác thải gây tắc nghẽn cống, kênh rạch, không kiểm soát được các nguồn thải.
Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi người dân chung tay bảo vệ môi trường bằng những việc làm đơn giản.
Thiết thực hàng ngày như không xả rác, không sử dụng túi ni lông.
Mỗi ngày dành 15 phút để làm sạch khu vực trước nhà.